Thưa quý vị, Hà Nội đã và đang từng bước quay trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Nhằm phát triển kinh tế sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, vui chơi giải trí đã được phép quay trở lại.
Và mới đây nhất là quán bar karaoke.
Công tác phòng chống dịch cũng như bảo đảm an ninh trật tự đang được lực lượng chức năng.
Triển khai đồng bộ và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV vào chiều tối ngày hôm qua.
Sau thời gian dài nghỉ vì đại dịch Covid-19, đến ngày hôm nay ngày 8 tháng 4.
Các hoạt động như karaoke, bar đã được phép hoạt động quay trở lại.
Và để đảm bảo công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng đã đến từng địa điểm, từng khu vực để kiểm tra và tuyên truyền nhắc nhở các chủ cửa hàng.
Lực lượng chức năng đã phân chia nhiều tổ công tác đến nhiều địa điểm khác nhau.
Để kiểm tra việc hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Ngay sau khi được phép quay trở lại hoạt động, các quán bar đã đón lượng khách lớn đến vui chơi giải trí.
Theo đánh giá và nhận định của cơ quan chức năng, quán bar là địa điểm có thể xảy ra tình trạng lộn xộn gây mất an ninh trật tự.
Cũng như việc tổ chức sử dụng các chất kích thích, chất cấm nếu không được kiểm tra và nhắc nhở.
phương và các đội nghiệp vụ đã hướng dẫn cho cơ sở trong thời gian tới yêu cầu

Nghiệp vụ đã hướng dẫn cho cơ sở trong thời gian tới yêu cầu khi chúng ta đã mở các quy định được mở ra để hoạt động kinh doanh thì yêu cầu cơ sở chúng ta chấp hành làm sao cho thật tốt.
Tránh để xảy ra những cái gì nó sai so với quy định.
Cơ sở đã cam kết với đoàn kiểm tra.
Sau gần một năm tạm dừng hoạt động thì ngày hôm nay là cơ sở cũng chính thức mở cửa trở lại.
Công tác đầu tiên mà mọi người chuẩn bị đầu tiên đấy là đảm bảo những yêu cầu về phòng chống dịch.
Trước khi mở cửa thì đã được các cơ quan về các cơ quan ban ngành.
Rồi là ủy ban phường cũng như là công an phường rồi y tế phường.
Cũng đến tuyên truyền, hướng dẫn cơ sở để chuẩn bị đầy đủ 5K.
Cơ quan chức năng cũng đã gửi tất cả những biên bản cam kết với cơ sở.
Và cơ sở cũng đã cam kết với chính quyền địa phương.
Cơ sở sẽ hoạt động đúng giờ quy định, tuyệt đối không sử dụng chất cấm tại cơ sở và đảm bảo an toàn.
Việc kiểm tra các cơ sở hoạt động kinh doanh như bar, karaoke sẽ được lực lượng chức năng.
Đặc biệt là tổ công tác liên ngành gồm đội cảnh sát kinh tế, đội quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các phường của quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phối hợp tập trung kiểm tra thường xuyên trong thời gian tới.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, chính quyền địa phương đã đến từng cơ sở để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Những cơ sở bảo đảm được các quy định của Bộ Y tế mới được phép hoạt động.